Thu nộp tiền sử dụng đất, Phòng Tài nguyên Môi trường có trách nhiệm tiến hành giao đất ở cho các hộ dân và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất theo quy định của pháp luật hiện hành.
Tuy nhiên, cho đến nay đã hơn 10 năm chưa có bất kể hộ nào được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thậm chí họ còn chưa có hồ sơ kỹ thuật thửa đất, đồng nghĩa với đó là họ không hề có trong bản đồ địa chính mà địa phương quản lý.
Sau khi tức là đề nghị từ tỉnh đến huyện và đến xã về đến thôn, đấy, được quyền giãn dân. Trong đó thì cán bộ trong thôn mới thông báo với người dân là đợt này có giãn dân. Đấy, tiêu chuẩn là nó.
Tiêu chuẩn là những nhà có hai cặp con cái ở với nhau, bố mẹ nữa, được ưu tiên đầu tiên. Sau bắt đầu đến nửa tuổi, đại khái là 19 đôi mươi chưa vợ con.
Đấy, là được những tiêu chuẩn.
Tức là cứ từ từ đấy, theo quy hoạch đấy, cứ từ từ để phân bố.
Ông Thùng cùng hàng chục hộ dân khác đều trong diện đủ tiêu chuẩn để mua đất giãn dân của thôn Phù Lưu.
Đã được giao đất trên thực địa, đầy đủ nghĩa vụ tài chính với nhà nước được thể hiện bằng một loạt phiếu thu do cán bộ thôn trực tiếp đi thu và sử dụng đất ổn định từ năm 2006 đến nay.
Tuy nhiên khi giao đất, lãnh đạo thôn Phủ Lưu.
Ủy ban nhân dân xã đã tự ý thay đổi quy hoạch phân lô, cụ thể tự ý chia một số lô đất có diện tích lớn thành các lô đất có diện tích nhỏ và tự ý giao đất cho người dân không đúng với danh sách đề nghị cấp đất ban đầu.
Số tiền chúng tôi mua là đã có trong đó là đủ hết cái thủ tục từ sổ đỏ đến đường đường đường đường điện, trường trạm các thứ là đầy đủ hết ở trong cái sơ đồ là đây rồi, thì tỉnh đã phê duyệt.
từ số tiền chúng tôi mua là đã có trong đó là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong từ đầu là đầy đủ huyết ở trong
Đấy là 70 tiền, 70 triệu chứ không phải là mét vuông. Mét vuông người ta cắt là cũng nó có thống nhất đâu. Đây.
Bây giờ nếu như các ông đo lại tất cả thì nó không đúng.
Vì vậy, toàn bộ quy hoạch khu giãn dân của thôn Phù Lưu được Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh và Ủy ban nhân dân huyện Yên Phong phê duyệt ban đầu bị phá vỡ hoàn toàn.
Hệ quả là toàn bộ công tác quản lý đất đai ở địa phương trở nên rối ren hơn.
Chính vì phá vỡ quy hoạch nên toàn bộ hơn 70 hộ dân sinh sống ở đây cho đến nay vẫn chưa được xem xét cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cũng trên địa bàn huyện Yên Phong, dự án giãn dân tại thôn Ô Cách thuộc xã Đông Tiến còn bị cho là dự án thối theo cách gọi của chính quyền địa phương, tức là dự án không thể triển khai được nữa.
Thứ nhất là mình khi trong quá trình thực hiện giải phóng mặt bằng không thu hồi được.
Được hết, mà mới chỉ thu hồi được một phần, thu hồi được một phần cái diện tích của dự án.
Dẫn đến câu chuyện không thu hồi được thì cái đằng sau đấy thì không thể có mặt bằng để tiếp tục thực hiện cái dự án.
Các hộ không nhận tiền đền bù và không bàn giao đất, cho dẫn đến là không có đất để thực hiện mà mới chỉ thực hiện được một phần. Do vậy là.
Thôn thì chắc là do.
Nhu cầu lúc bấy giờ thì có thể là cũng đã tạm thời là xác định chỉ cho các một số hộ rằng là cái diện tích dự kiến là nó ở chỗ này chỗ kia.
Còn cái phần còn lại thì cái mặt bằng thì không thu hồi được thì cho nên là không thực hiện được.
Cái đấy là cái nguyên nhân chính.
Điều đáng nói ở đây, các cán bộ xã và cán bộ thôn thời đó đã thiếu trách nhiệm làm theo quy trình ngược là bàn giao đất cho người mua trước khi thu hồi đất thực hiện dự án.
Để rồi đến khi không thực hiện được dự án.
Sẵn sàng bỏ mặc cả diện tích rộng lớn để cho người dân tự do lấn chiếm, xây dựng nhà cửa.
Thậm chí những lối đất đáng lẽ ra là đường thì nay cũng mọc lên căn nhà kiên cố cao 2 đến 3 tầng.
Hệ quả kéo theo là hàng chục hộ gia đình có quyền lợi chính đáng phải ngóng chờ chính quyền giải quyết quyền lợi hơn 12 năm qua.
Trong khi đó, chính quyền địa phương lại lúng túng trong việc xử lý tồn tại.
Và chỉ còn biết chờ ở cơ quan cấp trên có thẩm quyền lớn hơn chỉ đạo giải quyết.
Có những cái thì thẩm quyền của xã thì báo cáo anh là cũng không thể một mình xã giải quyết được, vì là cái thẩm quyền không phải thẩm quyền của xã.
Những các cái một số cái quy định, một số những cái quyết định thì lại đòi hỏi lại ở các cấp trên, từ ngành chức năng của huyện, ủy ban nhân huyện rồi thì kể cả ủy ban nhân tỉnh.
Cộng với cái thứ hai cũng lại phải căn cứ.
Những cái luật, căn cứ theo những cái quy định của pháp luật.
Chứ là xã, về phía xã thì chỉ có tức là cũng sẽ làm việc đề xuất đối với huyện.
Rồi làm việc đối với các đơn vị tư vấn, đối với các ngành để hoàn tất các thủ tục hồ sơ.
Rồi báo cáo thực trạng, rồi những cái tồn tại để cùng đối với các cái ngành, rồi đối với ủy ban huyện.
Đấy là giải quyết.
Và huyện cũng chắc chắn là huyện cũng sẽ phải xin ý kiến đối với các cấp có thẩm quyền.
Chứ huyện một số cái tôi được biết qua kỳ họp.
Thì nhiều nội dung thẩm quyền của huyện đến thời điểm này cũng không thể quyết định.
Một trong những biện pháp mà cả Ủy ban nhân dân xã Trung Nghĩa và Ủy ban nhân dân xã Đông Tiến đưa ra.
Là vẽ lại bản đồ hiện trạng sử dụng đất trên toàn bộ các dự án giãn dân còn đang vướng mắc.
Tuy nhiên, công việc này đáng lẽ ra phải thực hiện từ nhiều năm trước.
Nhưng với các cơ quan quản lý địa phương ở đây thì phải đợi người dân bỏ tiền.
Thuê các đơn vị thiết kế độc lập.
Vẽ lại quy hoạch, lập bản đồ hiện trạng mới bắt đầu có đề xuất lên Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Sau khi bà con chúng tôi tổ chức kêu đi lâu rồi.
Theo đòi hỏi theo các cấp chính quyền hướng dẫn bây giờ là phải làm quy hoạch lại, đúng không?
Thì bà con cũng nhất trí theo cái phương thức như thế.
Lòng mong mỏi tự tiện bỏ tiền túi ra để mời các ông về vẽ quy hoạch lại.
Để bà con chúng tôi làm sổ đỏ.
Cứ đo đi đo lại hàng bao nhiêu lần nói chung.
Tôi lên đến tỉnh, về đến huyện, đi lại hàng nhiều lượt lắm.
Thuê xe bao nhiêu lượt đi lại thì tỉnh trả lời về lại điện về huyện.
Huyện lại điện lên tỉnh, tỉnh huyện thì lại điện về xã.
Coi như là bảo các bác cứ về đi, chúng tôi sẽ giải quyết.
Gọi là cái này thiếu, cái này thừa, cái này chưa chuẩn.
Số tiền bỏ ra để vẽ lại quy hoạch và bản đồ không phải là nhỏ.
Nhưng ngay cả khi bản đồ quy hoạch mới đã xong.
Cũng được gần một năm nay mà vẫn chưa thấy Ủy ban nhân dân huyện Yên Phong tiến triển gì.
Khiến các hộ dân vô cùng bức xúc.
Tuy nhiên hiện nay còn có vướng mắc vì bán sai quy hoạch.
Thì đương nhiên có những cái mà có lô đất là lô.
Biên lai nộp tiền về nhà nước nhưng có những lô là chưa nộp.
Thì hiện nay đã qua hai phiên giao ban thường trực.
Thì là chủ tịch huyện cũng đã có kết luận.
Có hướng xử lý làm sao giảm thấp nhất trong tổng số dự án.
Thì tháo gỡ khó khăn cho nhân dân.
Tất cả các cơ số tiền này thì đã những năm trước đây thì thôn bán sai thẩm quyền.
Cấp sai thẩm quyền thì đã đầu tư vào cái công trình phúc lợi của nhân dân.
Theo quyết định số 1308 ngày 29 tháng 12 năm 2005.
Về việc phê duyệt phương án bồi thường.
Hỗ trợ giải phóng mặt bằng khi thu hồi đất.
Và phê duyệt giá thu tiền sử dụng.
Đất khi giao đất ở nông thôn cho nhân dân xã Trung Nghĩa.
Có nêu rõ về giá tiền thu sử dụng đất nộp ngân sách nhà nước từng vị trí cụ thể, chỉ có hai mức giá là 240.000 đồng một mét vuông và 168.000 đồng một mét vuông.
Tuy nhiên, căn cứ vào các phiếu thu mà hộ dân thôn Phủ Lưu cung cấp thì đất giãn dân được cấp vào thời điểm đó có mức giá khác nhau.
Giao động từ 350.000 đồng một mét vuông đến 555.000 đồng một m hai.
Như vậy có thể thấy các hộ dân ở đây không những đã nộp đủ tiền mà còn nộp cao hơn nhiều so với giá mà Ủy ban nhân dân huyện Yên Phong chỉ định. Đến bây giờ thì thực tế nói chúng tôi là người dân thôi. Đấy, thì chỉ biết mua và bán.
Thực tế là lúc bấy giờ nó chỉ nghĩ được đến thế và góc hẹp. Thực tế là chúng nó bảo là mà có giấy tờ đây nói là có thu chênh lệch, có bằng chứng, có giấy tờ. Thiết nghĩ người dân cũng đã bỏ tiền đóng góp trách nhiệm với cơ quan quản lý địa phương được thể hiện bằng các phiếu thu từ những năm 2000.
Vậy đến bao giờ cơ quan quản lý địa phương mới thực hiện trách nhiệm của mình đối với người dân?
Câu hỏi này xin dành để Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh và Ủy ban nhân dân huyện Yên Phong trả lời cho các hộ dân đang mòn mỏi chờ đợi quyền lợi chính đáng của họ.